Tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào, tỉnh Tuyên Quang, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương đã tham dự chương trình.
Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam và phát động phong trào 1 tỷ cây xanh cho Việt Nam giai đoạn từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi.
Chương trình Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam đã mang lại nhiều ý nghĩa thiết thực trong việc bảo vệ môi trường.
Phòng chống thiên tai, điều hòa khí hậu, chương trình đã mang lại nhiều lợi ích thiết thực, giúp phủ xanh đất trống đồi núi trọc.
Tăng cường không gian xanh khu vực công cộng và các trường học, cải thiện tình trạng ô nhiễm không khí tại các khu dân cư.
Các đô thị lớn, góp phần tôn tạo cảnh quan các khu tưởng niệm, khu di tích lịch sử.
Trước đó, đồng chí Trương Thị Mai cùng các đại biểu đã dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh tại lán Nà Nưa.
Và trồng cây lưu niệm tại khu tưởng niệm các vị tiền bối cách mạng nằm trong quần thể khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào.